Nhằm vào tính chất của hoạt động cho vay lãi suất cao là dễ vay, dễ tiếp cận nên trong 2 năm qua.
Ubnd phường Kim Long, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn không để cho người dân tiếp cận với đối tượng cho vay.
Cũng như không để đối tượng cho vay tiếp cận được với người dân.
Đây là một trong những buổi đi bóc xóa các tờ giấy quảng cáo, giao vặt liên quan đến hoạt động tín dụng đen trên địa bàn phường Kim Long, thành phố Huế.
Theo Ủy ban nhân dân phường, hoạt động này đã được duy trì hơn 2 năm qua, kể từ khi các đối tượng vay lãi suất cao dán tờ rơi ở nhiều nơi trên địa bàn.

Trong việc khống chế, đẩy đuổi tín dụng đen ra khỏi địa bàn trong thời gian qua, bước đầu đã được người dân hiểu, ghi nhận và tích cực hưởng ứng.
Nếu cấp cơ sở nào cũng luôn nhận thức được vai trò của mình như cấp ủy chính quyền ở phường Kim Long.
Thì không chỉ có tín dụng đen mà nhiều điều xấu độc khác.
Không có cơ hội để xâm phạm vào địa bàn, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự và hạnh phúc của người dân.